Theo báo cáo tổng hợp ý kiến cử tri của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho thấy.
Nhiều cử tri đã lo lắng về các vụ bạo lực học đường liên tiếp xảy ra ở nhiều nơi.
Sự thiếu trách nhiệm của một bộ phận cán bộ quản lý lãnh đạo nhà trường.
Và thiếu quyết liệt trong xử lý các vi phạm của cơ quan chức năng đã gây bức xúc trong nhân dân.
Nhiều đại biểu Quốc hội cũng cho rằng Bộ Giáo dục cũng nên cùng phối hợp với phụ huynh.
Và các cơ quan liên quan để nhanh chóng xử lý hiệu quả vấn nạn này.
Vấn đề mà cử tri mong muốn là ngành giáo dục trong thời gian tới cũng cần phải.
Có những biện pháp gọi là quyết liệt hơn và mạnh mẽ hơn.
Thanh tra kiểm tra xử lý vi phạm và không né tránh.
Trong cái việc xử lý những cái vấn đề liên quan đến bạo lực học đường này.
Tôi thấy rằng đây là một cái vấn đề hết sức là cũng nghiêm trọng và nó cần phải được giải quyết.
Trong thời gian tới và thanh tra kiểm tra trên mọi lĩnh vực và cần phải.
Nếu không cần sự vào cuộc của phụ huynh, cần lập những đường dây nóng.
Để cho phụ huynh có.
Những cái thắc mắc, khiếu nại rồi là có những cái phản ánh, tố cáo đối với những hành vi này.
Nó không hoàn toàn thuộc chỉ riêng về ngành giáo dục.
Mà đây là một vấn đề của toàn xã hội.
Trách nhiệm thuộc về trước hết là thuộc về ngành giáo dục.
Nhưng chúng ta phải thấy rằng là phải xem xét cả cái trách nhiệm.
Của các bậc phụ huynh, của các gia đình, của nhà trường, của toàn xã hội.